Phát triển ngân hàng số là một trong những xu hướng chủ đạo giúp tổ chức tín dụng thích ứng, phát triển bền vững trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0.
Cũng như tạo nên sự phát triển đột phá trong cung cấp sản phẩm dịch vụ của các ngân hàng.
Trước sự đổ bộ của các công ty fintech và sự thay đổi trong nhu cầu trải nghiệm của khách hàng.
Các ngân hàng tại Việt Nam đã bắt đầu thay đổi các dịch vụ tài chính ngân hàng.
Với tỷ lệ người sử dụng Internet thuộc top đầu thế giới tính theo quy mô dân số và 84% người sử dụng điện thoại thông minh.
Số liệu thống kê của Nelson, kinh tế Việt Nam đang bước vào kỷ nguyên của một cuộc cách mạng số.
Gần đây, một loạt các ngân hàng đưa ra thị trường các dịch vụ ngân hàng số như một xu thế tất yếu không thể bỏ qua.
Trong nội bộ HD Bank chúng tôi hiện nay chúng tôi đã phát triển vào dịch vụ là cấp tín dụng online dành cho khách hàng doanh nghiệp.
Phát hành LC dựa trên là LC điện tử với một cái giá trị tối đa là 300.000.
Ngoài ra là chúng tôi có một cơ chế là tính toán thu nhập khách hàng tự động hóa để từ đó chúng tôi đưa ra những chính sách ưu đãi cho khách hàng.
Tất cả đều dựa trên cơ chế tự động hóa.
Và để đẩy nhanh cái quá trình cấp tín dụng cho khách hàng.
Thì trong nội bộ HD Bank ngày hôm nay chúng tôi đã đưa đến một cái tiến trình là phê duyệt online.
Rút ngắn thời gian lại, từ đó là làm đáp ứng nhu cầu cho khách hàng rất là nhanh.
Ngân hàng OCB đã đầu tư 2 năm trước đây, năm 2017, 2018 vào các hệ thống nền tảng mới.
Mà chúng tôi gọi tên nó là hệ thống Omni Channel Platform.
Và một trong cái hướng đến trong năm nay của chúng tôi là chúng tôi sẽ lần đầu tiên tạo ra cái sự tích hợp.
Giữa giao dịch tại quầy, tức là kênh offline với cả kênh online.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa, chúng tôi có thể tạo ra một cái khái niệm mới trên thị trường gọi là real time offer.
Đối tượng khách hàng mà các ngân hàng hướng tới khi ra mắt dịch vụ ngân hàng điện tử là khách hàng cá nhân.
Mặc dù đã có một khoảng thời gian chuẩn bị và những chiến lược cụ thể để phát triển các dịch vụ.
Nhưng những ngân hàng này không tránh khỏi những khó khăn.
Bản chất ngân hàng số ngày hôm nay thì các doanh nghiệp Việt Nam vẫn rất thích khi làm việc offline.
Có nghĩa là họ tăng một cái sự giao tiếp cũng như trải nghiệm thì làm cho họ vẫn quan ngại rằng là.
Cái việc thí dụ tôi đang giao dịch, lỡ như bị có sự cố mạng thì tôi phải liên hệ với ai.
Rồi như là khi sự cố xảy ra thì tôi sẽ rất mất thời gian để mà xử lý sự cố đó.
Thì nhiệm vụ HD Bank làm như thế nào để tăng cái sự trải nghiệm lên.
Và làm đưa cái vấn đề cái rủi ro trong dịch cũng như là cái sự cố dịch đến mức tối thiểu.
Nằm trong nhóm các quốc gia đang phát triển.
Việt Nam đang ở những bước đầu phát triển dịch vụ tài chính trên di động.
Và thị trường còn rất nhiều tiềm năng để khai thác.